Đường đèo Mimosa trên tuyến quốc lộ 20, một trong những cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, hiện đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Suốt đoạn đường dài hơn 10 km này chằng chịt ổ gà, ổ voi, khiến giao thông đi lại gặp rất nhiều khó khăn.
Đèo Mimosa được phân luồng cho xe tải lưu thông, phần lớn là xe trọng tải lớn, chuyên chở nông sản từ Đà Lạt đi các tỉnh.
Hiện mỗi ngày có tới hàng nghìn lượt xe qua lại trên cung đường này.
Đi nói chung là quá chi là xấu, đi cực khổ lắm. Nói chung là cũng mong làm cho nhanh cho sớm cho xe đi, xe đường đi tải đi nhiều lắm. Đèo Mimosa có chiều dài hơn 10,8 km. Đây là một trong những cửa ngõ vào thành phố Đà Lạt.
Năm 2016, Bộ Giao thông Vận tải đã có quyết định hoán chuyển đường đèo này thành quốc lộ 20.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, đèo Mimosa được Bộ Giao thông Vận tải ủy quyền.
Cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng quản lý, khai thác, bảo trì.
Qua kiểm tra thực tế cùng ngành giao thông địa phương mới đây, Cục Quản lý Đường bộ số 4, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đánh giá.
Cung đường này đã hư hỏng kết cấu móng và mặt đường trên diện rộng.
Trong quá trình nâng cấp cái dự án quốc lộ 20 thì là Bộ đã đầu tư nâng cấp cái tuyến đường đèo Prenn.
Và chuyển cái tuyến đường đèo Prenn về cho địa phương quản lý.
Và hoán đổi cái tuyến đường Mimosa thì là đưa vào là cái đoạn tuyến Mimosa đưa vào quốc lộ 20.
Và là bộ cũng đã có kế hoạch là nâng cấp cái đoạn đèo Mimosa.
Tuy nhiên vì nhiều lý do thì là cho đến bây giờ thì là cái dự án mà nâng cấp cái đèo Mimosa thì là phải tạm ngưng, không thực hiện được.
Cho nên là bây giờ là với cái tình trạng mà cái hiện trạng giao thông đi lại mà cái tuyến đã xuống cấp.
Thì là trước mắt thì chúng tôi đã có đề xuất và cũng được Tổng cục Đường bộ Việt Nam là chấp thuận là cấp kinh phí để mà sửa chữa đảm bảo giao thông trong thời gian tới.
Trước mắt, để bảo đảm an toàn giao thông, vận chuyển hàng hóa dịp Tết Kỷ Hợi 2019 đang đến gần.
Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng và Cục Quản lý Đường bộ 4 đề nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam bố trí nguồn vốn để duy tu sửa chữa mặt đường đèo Mimosa.
Theo nguồn tin của truyền hình nhân dân, để tiến hành cải tạo toàn tuyến đèo Mimosa.
Bộ Giao thông Vận tải đã duyệt bổ sung kinh phí năm 2019 là 34,5 tỷ đồng.
Và tỉnh Lâm Đồng dự kiến khởi công dự án vào quý 2 năm 2025.
Đồng thời kiến nghị bổ sung khoảng 60 tỷ đồng thực hiện trong năm 2020 để đầu tư nâng cấp đèo Mimosa.
Bảo đảm khai thác đồng bộ trên toàn tuyến quốc lộ 20.